Nhân dịp năm mới Kỷ Hợi 2019, Nhà hát Múa rối Thăng Long tổ chức nhiều buổi biểu diễn rối nước phục vụ công chúng thủ đô và du khách.
Trong những ngày lễ Tết này, múa rối nước là một trong những hoạt động văn hóa rất thu hút người dân và du khách tham quan tìm hiểu.
Đến nhà hát múa rối Thăng Long vào những ngày đầu xuân năm mới, quý khán giả sẽ được thưởng thức rất nhiều chương trình nghệ thuật hấp dẫn.
Những tiết mục vô cùng ấn tượng qua cách giản dựng độc đáo, hình thức đa dạng, kết hợp hài hòa logic, nội dung phong phú với một chuỗi chương trình giải trí vui nhộn luôn sẵn sàng phục vụ quý khách.
Đặc biệt là các em nhỏ khi có những phút giây thoải mái vui vẻ cùng các nhân vật cổ tích nổi tiếng của Việt Nam và thế giới.
Ngoài cái việc mà bảo tồn nguyên những cái giá trị nghệ thuật rối nước truyền thống.
Thì nhà hát chúng tôi còn có những cái chương trình để phục vụ.
Các cháu thiếu nhi trong các dịp lễ Tết, chẳng hạn như là cái chương trình Thế giới của chúng em.
Thì hiện nay chúng tôi đã làm đến Thế giới của chúng em 3.
Chúng tôi có hai đoàn diễn viên, cho nên là đoàn một cũng có một chương trình rất đặc biệt, rất hay.
Các cháu đón nhận cũng rất là thú vị và đoàn 2 cũng như vậy.
Chính vì thế cho nên là cái sự ganh đua và sự sáng tạo của hai đơn vị luôn luôn là có những cái mới để phục vụ công chúng.
Các diễn viên nhà hát múa rối làm việc một cách hăng say, miệt mài để phục vụ tốt nhất cho công chúng.
Trong một giờ biểu diễn của mỗi buổi, các nghệ sĩ diễn viên thể hiện nhiều tích trò cổ trong kho tàng rối nước truyền thống.
Như múa tễu giáo đầu, múa rồng, múa tiên cùng nhiều tích trò mới phù hợp với cuộc sống hiện nay.
Tết này thì chúng tôi là có hai cái chuyến, nhà hát có hai cái chuyến đi nước ngoài.
Một chuyến là trước Tết và một chuyến sau Tết thì hai đoàn thay nhau đi.
Đúng mùng 1 sáng mùng 1 Tết ở nhà thì tôi lại một số các bạn khác thì chúng tôi lại đảm nhiệm cái chương trình của nhà hát.
Đảm bảo nào để phục vụ tốt nhất cho khách du lịch, cho nhân dân.
Rồi là cả những cái ngày tối đi bộ hoặc là những cái ngày mà cấm đường là chúng tôi cũng vẫn luôn luôn có những cái tiết mục để biểu diễn cho đồng bào.
Những cái ngày lễ mà mọi người được nghỉ, được đi chơi với gia đình, bạn bè rất là vui thì mình lại phải đi biểu diễn để phục vụ khán giả.
Thời gian đầu thì cũng thấy.
Ví dụ như là mình có con nhỏ ấy, những cái ngày đấy con rất là muốn đi chơi thì mình cũng rất là muốn đưa con đi, nhưng mà nó là công việc rồi.
Thì dần dần rồi bản thân mình quen và con mình cũng quen là mình sẽ sắp xếp làm sao để cái thời gian mà mình đưa con đi chơi.
Vẫn có thời gian đưa con đi chơi mà vẫn hoàn thành những cái vai diễn ở nhà hát.
Cùng các hoạt động văn hóa văn nghệ khác, những tiết mục rối nước đa dạng hấp dẫn.
Được xem là món ăn tinh thần đầy ý nghĩa.